Nhằm chia sẻ với những mất mát khó khăn của người dân miền Trung sau hai trận lũ liên tiếp trong thời gian vừa qua.
Trong 2 ngày, ngày 12 và ngày 13 tháng 11, Quỹ từ thiện quốc tế Daiichi Diva đến từ Hàn Quốc đã phối hợp với đoàn trường Đại học Nguyễn Trãi.
Tổ chức chuyến đi thiện nguyện, động viên tinh thần người dân vùng lũ ở huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Để chia sẻ những khó khăn mà người dân huyện Lệ Thủy phải đối mặt sau lũ.
Đoàn thiện nguyện đã gửi tặng tới bà con những phần quà hỗ trợ hết sức ý nghĩa, giúp bà con sớm ổn định cuộc sống. Sau khi có cái chương trình được hỗ trợ cây con giống thì bà con rất phấn khởi và cũng xin chân thành cảm ơn chương trình.
Bên cạnh việc tặng nhiều vật nuôi giống để bà con Lệ Thủy sớm khôi phục chăn nuôi.
Đoàn thiện nguyện còn dành nhiều phần quà là các thiết bị y tế cho trạm y tế một số địa phương.
Chúng tôi được biết người Việt Nam rất có hiểu biết về.

Con ở đây thì bị thiệt hại rất lớn sau mưa lũ vừa qua.
Nên chúng tôi muốn thông qua âm nhạc để nói với bà con.
Hãy lạc quan và từng bước chúng ta sẽ vượt qua được khó khăn.
Dựa trên sự hợp tác toàn diện giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Hàn Quốc nói chung.
Và tập đoàn Daejin của Hàn Quốc và trường Đại học Nguyễn Trãi nói riêng.
Thì chúng tôi ngày càng tăng cái sự hợp tác này.
Không chỉ một sự kiện này mà chúng tôi cũng đưa ra một cái chuỗi sự kiện tiếp theo nữa.
Để cái thiện nguyện cho những cái vùng khó khăn.
Tuy thời gian lưu lại.
Tại Lệ Thủy không quá lâu, nhưng tấm lòng của đoàn thiện nguyện.
Đã được người dân địa phương đón nhận bằng tình cảm chân thành.
Người dân vùng lũ Quảng Bình đang vững tin và từng bước vượt qua khó khăn.
Nhờ sự chung tay giúp đỡ của cộng đồng xã hội trong và ngoài nước.